Cây na dài được đưa vào trồng tại huyện Mai Sơn.
Mới đầu chỉ có vài hộ trồng, nhờ đem lại hiệu quả kinh tế cao nên diện tích na ngày càng được mở rộng.
Từ chỗ chỉ có vài hectare, đến nay huyện Mai Sơn đã có hơn 200 hectare na.
Tập trung chủ yếu ở xã Cò Nòi và thị trấn Hát Lót.
Nhiều hộ đã thu nhập vài trăm triệu đồng sau mỗi vụ na.
Năm 2019, năng suất na dự kiến bình quân ước đạt 15 tấn một hectare.
Sản lượng toàn huyện ước đạt khoảng trên 2 tấn.
Sau khi được công nhận là thương hiệu na của Mai Sơn.
Các hợp tác xã và các hộ gia đình là tạo điều kiện cho các hộ là xuất khẩu ra một số các thị trường.
Như Trung Quốc hay là một số nước khác.
Hiện nay, huyện Mai Sơn đang chính vụ thu hoạch na với tổng diện tích trên 200 hectare.
Đây là thời điểm mà những người trồng na mong chờ nhất trong năm để gặt hái thành quả lao động sản xuất của mình.
Từ việc thay đổi tư duy trong sản xuất.
Mà cây na đã thực sự trở thành cây xóa đói giảm nghèo và làm giàu trên vùng đất này.
Thưa quý vị, 2 năm qua, hàng trăm hộ dân ở khu tái định cư thôn Phò Ninh, xã Phong An và dọc tỉnh lộ 9.
Huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, hàng ngày hàng giờ phải sống trong cảnh ô nhiễm cả tiếng ồn và khói bụi.
Nguyên nhân khiến người dân ở đây phải chịu đựng cảnh ô nhiễm như vậy là do nơi họ sinh sống.
Nằm bên tuyến đường vận chuyển đất đá của các doanh nghiệp khai thác mỏ.
Để đối phó với bụi và tiếng ồn, người dân ở trên trục đường này đã phải đóng kín cửa nhà, răng màn chống bụi, tưới nước.
Thế nhưng những giải pháp này vẫn không giải quyết được vấn đề.
Cách đó không xa, người dân sống dọc tỉnh lộ 9 đến bữa ăn, giờ ngủ là phải mang vật cản ra giữa đường.
Để hạn chế tốc độ qua lại, tránh bụi và tiếng ồn. Nói chung là xe chạy từ là 4 giờ rưỡi sáng lại chạy cho tới là 6 giờ chiều thì cái là mới nghỉ chạy. Mỗi lần ăn cơm mà xe chạy ngang qua bụi cũng phải đó, dân mà phải chịu khó chứ mừng răng. Chứ răng cầm một vất đi mà vất cơm mà đứng dậy cho người lớn thì nói cho nó mới trừ các cái đứa trẻ này sau này này họ liếm lên nhiễm bụi nó chắp nó nhiễm bệnh nó thành bệnh hết. Theo người dân,
Từ ngày có những đoàn xe chở đất chạy qua thì mặt đường bê tông hư hỏng rất nhanh. Các doanh nghiệp vận tải phải đổ thêm nền đất cấp phối mới lưu thông được. Ngoài việc gây khói bụi, giờ vận chuyển từ 4 giờ sáng cũng đã ảnh hưởng lớn đến giấc ngủ, sức khỏe của người dân trong vùng. Chính quyền huyện Phong Điền thừa nhận có tình trạng ô nhiễm.
mỗi lần ăn cơm xe chạy ngang qua bụi cũng phải đó dân mà chịu khó thì chìm bằng răng
răng cầm vật cơm đứng dây cho người lớn nói cho nó chìm cả đứa trẻ đứa sáu đứa nhịp bụi nhịp bên hết

cũng đã ảnh hưởng lớn đến giấc ngủ sức khỏe của người dân trong vùng

Thì cũng như về nhân lực, nguồn nhân lực chất lượng cao đối với trường, đặc biệt là học sinh. Nên cái vấn đề mà đầu tư có trọng điểm thì chất lượng học sinh sẽ đạt cái hiệu quả cao. Kết quả dự thi Olympic khu vực và quốc tế với thành tích vượt trội trong những năm gần đây cho thấy Bộ Giáo dục và Đào tạo đã xác định đúng hướng đi trên lộ trình đổi mới căn bản và toàn diện, đồng thời tác động to lớn đến giáo viên, học sinh và toàn thể xã hội trong nỗ lực thực hiện mục tiêu đào tạo, bồi dưỡng.
trong đó có một tuyến đường từ quốc lộ một a vào khu vực trang trại của hàm bằng

đặc biệt là vận chuyển các nguyên liệu đất trên đời bàn

Cùng với đó, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Bắc Ninh tăng cường mua sắm trang thiết bị dạy học.
Đặc biệt là thiết bị dạy học ngoại ngữ, tin học và các hoạt động trải nghiệm.
Để các học sinh đạt được kết quả tốt hơn trong năm học mới.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và.